Giang 6 và Bắc Cạn 5. Ngày 27 tháng 2 năm 2022, Sở Y tế Phú Thọ đăng ký bổ sung 14.838 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin tại Phú Thọ.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Nghệ An giảm 1.044, Lai Châu giảm 475 và Tuyên Quang giảm 300.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Lạng Sơn tăng ba chín trăm linh.
Quảng Ninh tăng 3.438 và Bắc Ninh tăng 900.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 67.986 ca một ngày.
Đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 205 ca mắc Covid-19 do biến thể Omicron, tại thành phố Hồ Chí Minh 93.
Quảng Nam 27, Hà Nội 18, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Kiên Giang 4, Quảng Ninh 20, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 2, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Bình Dương 2, Lâm Đồng 1.
Ninh Bình 1, Hưng Yên 6, Bình Phước 1 và An Giang 1.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 3.321.005 ca nhiễm, đứng thứ 30 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 142 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 33.619 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 3 313 653 ca, trong đó có 2 409 095 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh 532.303 ca, Bình Dương 297.055 ca, Hà Nội với 259.100 ca, Đồng Nai với 101.130 ca, Tây Ninh 90.
175 ca.
Tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh được công bố trong ngày là 35.866 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 2.411.912 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.190 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 2.526 ca, thở oxy dòng cao HFNC 285 ca, thở máy không xâm lấn 109 ca, thở máy xâm lấn.
số bệnh nhân nặng đang điều trị là ba một trăm chín mươi ca thở oxy dòng cao hfnc hai trăm tám mươi năm ca thở máy xâm lấn một trăm linh chín ca thở máy xâm lấn một trăm linh chín ca thở máy xâm lấn một trăm linh chín ca
Số bệnh nhân tử vong tính từ 17 h 30 ngày 26 tháng 2 đến 17 h 30 ngày 27 tháng 2 ghi nhận 94 ca tử vong.
Tại tp hcm 2, trong đó có một ca từ Sóc Trăng chuyển đến.
Tại các tỉnh thành phố khác, Hà Nội 17, Nam Định 7, Bắc Giang 5, Bình Định 5, Thanh Hóa 5, Ninh Bình 4, Quảng Bình 4, Bạc Liêu 3, Bình Thuận 3, Đà Nẵng 3, Kiên Giang 3 ca trong 2 ngày.
Lào Cai 3, Phú Thọ 3, Quảng Ninh 3, Thái Nguyên 3, Bà Rịa Vũng Tàu 2, Bắc Ninh 2, Gia Lai 2, Lâm Đồng 2 ca trong 2 ngày, Quảng Ngãi 2, Bình Dương, Cà Mau, Đắk Nông, Đồng Nai, Đồng Tháp, Hà Tĩnh, Hải Dương, Hòa Bình, Quảng Trị, Tây Ninh và Trà Vinh, mỗi tỉnh có 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 92 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 40.144 ca, chiếm tỷ lệ.

Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49 và xếp thứ ba trong khối các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ tư trong khối các nước ASEAN.
Tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội vào sáng ngày 27 tháng 2.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cho biết hiện Hà Nội đã lưu hành Omicron song hành với Delta.
Và có thể đã chiếm đa số bởi tốc độ lây lan COVID-19 hiện nay rất nhanh, khả năng có thể đạt đỉnh trong nửa tháng nữa.
Tùy vào các biện pháp phòng chống dịch.
Sáng ngày 27 tháng 2, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chu Ngọc Anh.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống Covid-19 Hà Nội đã chủ trì phiên họp trực tuyến với các quận huyện, xã phường.
Để chỉ đạo các giải pháp kịp thời trước tình hình dịch bệnh gia tăng.
Chủ tịch UBND thành phố nhận định diễn biến dịch bệnh rất phức tạp và Hà Nội đã có ngày trên 10.000 ca mắc Covid-19.
Xã phường đã chuyển sang cấp độ 3, tuy nhiên số bệnh nhân thể nhẹ không triệu chứng chiếm đa số 96.
Trong đó 95% tổng số ca nhiễm điều trị tại nhà.
Thành phố luôn theo dõi, nắm bắt chặt diễn biến dịch bệnh.
Số ca chuyển tầng, số ca điều trị tầng 2, tầng 3 vẫn được kiểm soát.
Diễn biến này mang đến áp lực càng tăng cho y tế các cấp, đặc biệt là cấp cơ sở.
Trong đó gánh nặng đang là thủ tục xác nhận F và khỏi bệnh.
Trong khi chúng ta vẫn phải tiếp tục tập trung rà soát đối tượng nguy cơ, người già có bệnh nền, chưa được tiêm đủ mũi.
Bên cạnh đó là nguy cơ lây nhiễm với lực lượng tuyến đầu.
Vì vậy, cuộc họp lần này chính là để chính quyền các cấp từ thành phố đến xã phường.
Làm thế nào có giải pháp thiết thực trong tình hình mới để giảm tải?
Chia sẻ với y tế cơ sở để phục vụ nhân dân tốt nhất, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố nói.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho biết, Hà Nội đang khẩn trương giải trình tự gen.
Để đánh giá mức độ chủng Omicron, chờ kết quả từ Viện Vệ sinh Dịch tễ và cho biết.
Việc giải trình tự gen chậm, nhưng trên thực tế có thể nhận định hiện Hà Nội đã lưu hành Omicron.
Song hành với Delta và có thể đã chiếm đa số bởi tốc độ lây lan COVID-19 hiện nay rất nhanh.
Theo các chuyên gia đánh giá.
Nửa tháng nữa số ca mắc ở Hà Nội vẫn sẽ tiếp tục tăng cao và khả năng có thể đạt đỉnh.
Trong nửa tháng nữa tùy vào các biện pháp phòng chống dịch.
Thành phố cũng đánh giá đây là thách thức, áp lực và khó khăn rất lớn đối với hệ thống y tế cơ sở.
Nếu không kịp thời đưa ra các giải pháp công nghệ và ý thức người dân.
Ngay trong ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu giám đốc Sở Y tế chủ trì lập ngay.
Tổ công tác liên ngành ban chỉ đạo thành phố với đầu mối rõ, gọn nhẹ nhất để kiểm tra.
Báo cáo hàng ngày các phần việc cụ thể của mọi mặt công tác nóng.
Những hướng dẫn thích ứng kiểm soát nhóm nguy cơ cao. Số liệu chuyển tầng.
Điều trị tại cơ sở y tế hàng ngày, thích ứng với các hoạt động đi học trực tiếp.
Các cơ quan hành chính để vẫn đảm bảo hiệu quả công việc, đảm bảo việc học tập của học sinh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố nói rõ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 tại thủ đô, mỗi người cần có ý thức bảo vệ sức khỏe.
Không những cho bản thân mà cả cộng đồng, bởi số ca mắc mới hàng ngày vẫn.
Tăng ở ngưỡng chóng mặt.
Hãy nhìn vào đó để thấy mức độ lây lan khủng khiếp của COVID-19.
Tránh để áp lực quá tải lên ngành y tế.
Cũng trong cuộc họp ban chỉ đạo sáng nay, các đơn vị đã phản ánh về tình trạng quá tải.
Thiếu nhân lực ở cấp xã phường hiện nay và tình trạng người dân khó khăn.
Trong việc xác nhận F hay khỏi bệnh.
Trước vấn đề này, lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội đã có những phản hồi.
Để giải bài toán quá tải, Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà cho rằng.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch các quận huyện cần chủ động làm việc.
Với các bệnh viện trên địa bàn theo nội dung thành phố Hà Nội đã làm việc.
Điều trị bệnh nhân tầng 2, tầng 3 dành ít nhất 50% số giường.
Khi đó, Sở Y tế sẽ điều tiết lại, đảm bảo bệnh nhân được điều trị ngay trên địa bàn.
Về việc báo chí có phản ánh ở một số địa bàn, người dân khó khăn trong việc xác nhận f.
Khỏi bệnh, xác nhận để thanh toán bảo hiểm y tế, bà Hà cho biết.
Trong tuần qua, một số địa phương có số ca mắc cao như là Hoàng Mai, Đông Anh, Nam Từ Liêm, Sóc Sơn.
Theo vị lãnh đạo Sở Y tế, có nơi có tình trạng người dân phải xếp hàng gây bức xúc.
Nhưng cũng có nơi chưa xảy ra hiện tượng quá tải nhờ sự vào cuộc quyết liệt.
Huy động được mọi lực lượng bố trí khoa học.
Sự đánh giá của người dân là rất quan trọng.
Việc xác nhận F hay hết thời gian cách ly người dân có thể tự làm test nhanh.
Khi được nhân viên y tế giám sát trực tiếp hoặc gián tiếp, nghĩa là thực hiện online cũng được.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội nói tiếp, bên cạnh đó các xã phường cần sử dụng tốt phần mềm quản lý F.
Có hướng dẫn cụ thể, phần mềm in được quyết định hết cách ly, được quyết định hưởng bảo hiểm xã hội.
Cần huy động thêm các lực lượng thanh niên phụ nữ mới đủ nhân lực phục vụ nhân dân kịp thời.
Phải ứng dụng công nghệ tối đa.
Từ những chỉ đạo của Giám đốc Sở Y tế Hà Nội.
Áp dụng vào các phường xã sẽ phần nào giảm thiểu tối đa áp lực quá tải tới hệ thống y tế cấp cơ sở.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, theo ghi nhận trước đó vào ngày 26 tháng 2.
Thành phố cách ly, chăm sóc và điều trị cho 37.352 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 2.879 ca nhập viện tầng 2 tầng 3, 564 ca cách ly tập trung và 33.910 ca cách ly tại nhà.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp Hcm, ngày 26 tháng 2, tổng số ca mắc Covid-19 trên địa bàn thành phố.
Được xác định theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế là hơn 2.000 ca.
Và gần 2.500 ca phát hiện qua test nhanh nghi ngờ.
Số trẻ em dưới 16 tuổi đang điều trị cũng tăng lên.
Mặc dù số ca mắc và nhập viện gia tăng, nhưng số ca nặng và tử vong vẫn được kiểm soát.
Trong xu hướng bệnh gia tăng, trong đó có trẻ em, thành phố Hồ Chí Minh đã chuẩn bị 450 giường.
Trong đó có 150 giường hồi sức hô hấp tại ba bệnh viện nhi.
Nhi đồng 1, Nhi đồng 2 và Nhi đồng thành phố sẵn sàng thu dung.
Điều trị trẻ em mắc covid mười chín cũng như phân tầng điều trị, hướng dẫn chăm sóc tại nhà.
Và các trường hợp.
Cần nhập viện điều trị. Các bệnh viện khác cũng sẵn sàng kịch bản tiếp nhận, sàng lọc và điều trị trẻ em mắc COVID-19.
Sở Y tế tp hcm đã lên kế hoạch theo dõi sát diễn tiến số ca mắc.
Số ca nặng cần hỗ trợ hô hấp tại các bệnh viện để kịp thời tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Xem xét chính sách dạy và học phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Đồng thời, thành phố cũng xây dựng kịch bản khi số trẻ mắc Covid-19 gia tăng.
Sẵn sàng triển khai kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ dưới 12 tuổi, tập huấn cho hệ thống y tế.
Giáo viên giúp nhận biết các dấu hiệu xử trí ban đầu, quy trình xử trí F trong trường học.
Bộ Y tế cũng vừa ban hành hướng dẫn chẩn đoán và điều trị COVID-19 ở trẻ em.
Trước thực trạng trẻ em mắc Covid-19 tăng đáng kể như hiện nay.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã triển khai nhiều biện pháp nhằm tránh dịch bùng phát mạnh trở lại.
Đặc biệt là chú trọng phòng bệnh và điều trị bệnh ở trẻ em.
Liên quan đến vấn đề thuốc điều trị COVID-19 made in Vietnam bán tràn lan.
Nhiều ý kiến đề nghị cơ quan chức năng nhanh chóng chấn chỉnh.
Đồng thời khuyến cáo người dân cẩn trọng, chỉ dùng thuốc khi có hướng dẫn của bác sĩ.
Từ ngày 24 tháng 2, thuốc điều trị COVID-19 có chứa hoạt chất Monupiravir.
do Việt Nam sản xuất được bán rộng rãi.
Và theo quy định, người mua thuốc cần có giấy xác nhận F hoặc có đơn kê của bác sĩ.
Tuy nhiên, từ chiều tối ngày 24 tháng 2 đến ngày 25 tháng 2.
Tại một số trang nhóm trên mạng xã hội cũng như nhiều hiệu thuốc ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thuốc Monopiravir made in Vietnam được rao bán như rau ngoài chợ.
Đặc biệt, một số người dân đến mua thuốc không cần giấy tờ theo quy định.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Các sản phẩm thuốc điều trị COVID-19 của ba công ty dược phẩm Việt Nam.
Sau khi được Bộ Y tế thống nhất giá cả, đã có tại các cửa hàng bán lẻ.
Do đây là thuốc kháng virus nên phải thực hiện bán theo kê đơn.
Mà muốn kê đơn thì bác sĩ phải khẳng định là có bệnh.
Vậy nên, nếu người dân test nhanh dương tính rồi ra tiệm mua thuốc là không đúng quy định.
Bà Mai cũng cảnh báo việc mua bán thuốc không theo kê đơn là rất nguy hiểm.
Bởi nếu người dân sử dụng bừa bãi kháng sinh sẽ dẫn đến kháng thuốc.
Để giải quyết bài toán này, Sở Y tế tp Hcm đã có công văn gửi cho Bộ Y tế.
Đề nghị hướng dẫn cụ thể hơn về việc kê đơn cho bệnh nhân covid mười chín.
Trước mắt, Sở Y tế sẽ đi kiểm tra và nhắc nhở các nhà thuốc bán thuốc cho người dân theo đúng quy định.
Có người dân phản ánh rằng không chỉ kiểm tra nhắc nhở mà phải xử lý nghiêm những nơi nào không tuân thủ quy định.
Bên cạnh những F đáp ứng đủ điều kiện thì hiện nay cũng không ít người giấu bệnh tự mua thuốc về dùng.
Gây nguy cơ cao ảnh hưởng đến sức khỏe hoặc đầu cơ mua đi bán lại giá trên trời, làm rối loạn thị trường.
Cơ quan chức năng cần chấn chỉnh gấp cũng như quản lý chặt khâu bán thuốc, thường xuyên kiểm tra.
Nếu nơi nào vi phạm thì phạt thật nặng, Bộ Y tế cần khẩn cấp ban hành quy định hướng dẫn cụ thể hơn.
Về việc kê đơn cho bệnh nhân COVID-19.
Việc người dân tự ý mua thuốc sử dụng khi chưa có chỉ định của bác sĩ có thể làm giảm hiệu quả.
Điều trị COVID-19, đồng thời gây khó khăn cho công tác kiểm soát dịch bệnh.
Chưa kể có thể mua lầm các sản phẩm trôi nổi chưa được kiểm định, không rõ nguồn gốc.
Chúng ta cần bình tĩnh nếu không may bị F, cần khai báo đầy đủ và tuân thủ theo chỉ dẫn.
Của cơ quan y tế, không phải F0 nào cũng cần dùng thuốc này mà phải theo sự chỉ định.
Của bác sĩ, nếu lạm dụng hậu quả sẽ khôn lường.
Tại thành phố Cao Bằng, trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 với số ca nhiễm tăng cao.
Thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng đã quyết định áp dụng nhiều biện pháp theo hướng cao hơn.
Cấp độ phòng dịch kể từ ngày 27 tháng 2.
Ủy ban nhân dân thành phố Cao Bằng đã có văn bản yêu cầu từ 18 h ngày 27 tháng 2.
Tất cả các cơ quan, đơn vị doanh nghiệp, nhân dân trên địa bàn thành phố triển khai áp dụng.
Các biện pháp phòng chống dịch tương ứng theo cấp độ dịch cấp 3, nguy cơ cao.
Theo đó, không tổ chức hội họp, tập huấn, hội thảo quá 50 người và toàn bộ người tham dự.
Phải tiêm đủ liều vaccine hoặc có xét nghiệm âm tính covid mười chín còn hiệu lực.
Ủy ban nhân dân thành phố Cao Bằng cũng yêu cầu người dân không ra khỏi nhà khi không có việc cần thiết.
Dừng các hoạt động tụ tập thể dục ngoài trời, tạm dừng các hoạt động biểu diễn văn hóa.
Nghệ thuật, thể dục thể thao. Tạm thời đóng cửa không phục vụ các hoạt động tham quan.
Các hoạt động tín ngưỡng tại các cơ sở thờ tự, các di tích lịch sử trên địa bàn.
Tuyên truyền người dân tạm dừng tổ chức cưới và tiệc hiếu cần tổ chức đơn giản, gọn nhẹ, gói gọn trong 24 giờ.
Hoạt động của các cơ sở kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như làm tóc, làm đẹp.
Massage, vũ trường, karaoke, trò chơi điện tử, phòng thể dục cũng tạm ngừng.
Đối với các dịch vụ ăn uống chỉ bán mang về, không phục vụ ăn uống tại chỗ.
Chủ nhà hàng, nhân viên phải tiêm đủ liều vaccine hoặc xét nghiệm âm tính COVID-19 còn hiệu lực.
Đối với các siêu thị, chợ yêu cầu bố trí giữ đúng khoảng cách.
Không tập trung quá 20 người cùng thời điểm tại một cửa hàng siêu thị.
Ủy ban nhân dân thành phố Cao Bằng cũng yêu cầu tiếp tục cho cấp mầm non nghỉ học.
Các bậc tiểu học và trung học cơ sở tiếp tục dừng học tập trung.
Chuyển sang học online cho đến khi có thông báo mới.
Quyết định trên được đưa ra sau khi trên địa bàn thành phố Cao Bằng liên tiếp gia tăng các ca nhiễm COVID-19.
Trong cộng đồng sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần, đặc biệt chỉ trong vòng 7 ngày gần đây.
Địa phương này đã có gần 4.500 ca nhiễm mới.
Thành phố Cao Bằng đang căng mình chống dịch trong những ngày qua khi số ca mắc tăng lên liên tục.
Đây không chỉ là trách nhiệm của ban lãnh đạo tỉnh, thành phố.
Mà còn là trách nhiệm của mỗi người dân.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, số ca mắc Covid-19 tăng đột biến trên địa bàn tỉnh này.
Ngành y tế cũng đã triển khai nhiều phương án ứng phó với dịch bệnh.
Trong đó tăng cường nhân lực cho tuyến y tế cơ sở để phục vụ điều trị F tại nhà.
Sáng ngày 27 tháng 2, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Toàn tỉnh ghi nhận 2.010 ca mắc COVID-19 mới trong 24 giờ qua.
Trong đó có 1.671 ca trong cộng đồng.
Đây là lần đầu tiên số ca mắc Covid-19 ở tỉnh này vượt hơn 2.000 ca mỗi ngày.
Thành phố Buôn Ma Thuột có số ca mắc nhiều nhất với 1.139 ca.
Trong đó có 1.097 ca cộng đồng.
Như vậy, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk ghi nhận lũy kế 31.799 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 11.049 trường hợp đang điều trị, 20.637 trường hợp đã khỏi bệnh và 113 trường hợp tử vong.
Trước tình hình số ca mắc Covid-19 tiếp tục tăng mạnh trên địa bàn.
Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết đã chỉ đạo các trung tâm y tế.
Bệnh viện đa khoa các huyện thị xã thành phố trong tỉnh khẩn trương thực hiện phương án.
Bệnh viện tách đôi và tổ chức thu dung điều trị ngay bệnh nhân COVID-19 ở tầng 1 và tầng 2.
Với số giường bệnh được bố trí hợp lý phù hợp với diễn biến tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Chỉ đạo Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên triển khai tiếp nhận và điều trị bệnh nhân là trẻ em.
Và người lớn thuộc nhóm đối tượng nguy cơ cao ở tầng 2 và tầng 3.
Cùng ngày, Trung tâm Y tế thành phố Buôn Ma Thuột cho biết đơn vị đã chỉ đạo các trạm y tế.
Xã phường tăng cường công tác giám sát, kiểm tra, làm xét nghiệm nhanh kháng nguyên covid mười chín.
Đối với các đối tượng có nguy cơ cao để phát hiện, điều trị kịp thời các F, tránh lây nhiễm trong cộng đồng.
Đồng thời, để đáp ứng việc quản lý theo dõi F điều trị tại nhà.
Trung tâm y tế thành phố đã tăng cường nhân lực cho các trạm y tế xã phường.
Cụ thể, mỗi trạm y tế được bổ sung từ 4 đến 6 người là các tình nguyện viên.
Cán bộ y tế về hưu hay y tế tư nhân trên địa bàn.
Cùng với đó, chỉ đạo các xã phường kiện toàn các trạm y tế lưu động, tổ covid 19 cộng đồng.
Nhằm kịp thời ứng phó trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Những ca mắc đang tăng đột biến tại tỉnh Đắk Lắk, người dân nên bình tĩnh ứng phó và chống dịch.
Nhưng cũng không nên lơ là chủ quan, tránh dịch bùng nổ mạnh mẽ.
Đi từ thành phố Hồ Chí Minh về Đắk Lắk, một người dân đã không khai báo, cách ly y tế.
Dẫn đến lây lan bệnh cho 11 người, gây thiệt hại 1,6 tỷ đồng.
Và mới đây, người này đã bị truy tố về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Ngày 27 tháng 2, một lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị đã ban hành cáo trạng truy tố Nguyễn Thanh Hải, 37 tuổi, ngụ thành phố Buôn Ma Thuột.
Về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Theo cáo trạng, Hải là quản lý chính tại văn phòng nhà xe Tiến Oanh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vào tối ngày 8 tháng 7 năm 2000.
Hải cùng hai tài xế đi ô tô từ thành phố Buôn Ma Thuột đến trụ sở của công ty.
Tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, Hải đã tiếp xúc với các nhân viên nhà xe khoảng 40 đến 50 người đến gửi nhận hàng.
Hai hôm sau, Hải đi ô tô về thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo quy định, người từ thành phố Hồ Chí Minh về Đắk Lắk phải khai báo y tế.
Thực hiện cách ly y tế tại nhà để phòng chống dịch, nhưng Hải không thực hiện.
Sau đó, người này có biểu hiện sốt nên đi khám.
Tại Bệnh viện Đa khoa Thiện Hạnh, bị can đã khai báo.
Y tế gian dối, không thực hiện xét nghiệm test covid mười chín.
Từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 7 năm 2021, Hải đã đi nhiều nơi.
Tiếp xúc với nhiều người, làm lây lan bệnh SARS-CoV-2 cho 11 trường hợp tiếp xúc gần.
Và tạo ra chuỗi lây nhiễm cho những người khác tại địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk, tổng chi phí thiệt hại liên quan đến chuỗi lây nhiễm.
Do Hải gây ra là hơn 1,6 tỷ đồng.
Từ sự việc trên, mỗi người cần nâng cao ý thức và trách nhiệm.
Khai báo y tế, thông báo với mọi người và cách ly y tế khi phát hiện mình mắc covid mười chín.
Tránh để tình trạng dịch lây lan mạnh ảnh hưởng đến xã hội và cộng đồng.
Thưa quý vị, trước thực tế số ca mắc liên tục tăng nhanh như hiện nay.
Việc nghiêm túc thực hiện 5K để tự bảo vệ bản thân và những người xung quanh là cần thiết hơn bao giờ hết.
Bên cạnh đó, thì những di chứng hậu Covid-19 cũng rất đáng lo ngại.
Vậy nên chúng ta cũng không nên có suy nghĩ lơ là phòng dịch.
Hãy có trách nhiệm bảo vệ sức khỏe của bản thân cũng như của gia đình và cộng đồng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và xin hẹn gặp lại vào những bản tin tiếp theo.